Công an tỉnh Sơn La vừa bắt giữ đối tượng Lường Văn Quý sinh năm 1984.
Trú tại bản Bó Sập, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vật chứng thu giữ gồm hai khẩu súng xăm lách đã cưa nòng, một khẩu súng ngắn, 19 viên đạn các loại.
Hạt nổ, một gói thuốc nổ cùng một số vật chứng liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Khi đang thực hiện công tác tuần tra trên địa bàn, công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp phát hiện hai thanh niên đi trên xe mô tô không gắn biển số.
Nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra, nhưng cả hai không chấp hành mà bỏ chạy.
Gặp chốt chặn, hai đối tượng vẫn cố tình đâm vào xe đặc chủng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sau đó bỏ chạy đến ấp Tân Long, xã Hòa Thành thì đâm thẳng vào xe của lực lượng làm nhiệm vụ, làm hai đồng chí công an viên bị thương.
Tại đây, tổ công tác đã kịp thời bắt giữ hai đối tượng là Đặng Văn Thành và Lê Thành Quang.
Cả hai khai đang trên đường tìm tài sản để thực hiện hành vi trộm cắp thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Dưới hình thức cá độ bóng đá do đối tượng Lỉ A Nhằn, 46 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai cầm đầu.
Ngày 10 tháng 12, lực lượng chức năng bắt quả tang Sẩm A Hùng khi đối tượng đang trên đường đi giao các tài liệu.
Liên quan đến việc đánh bạc cho đối tượng Lỉ A Nhàn.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Nhàn, thu giữ 20 triệu đồng.
Một máy tính sách tay, hai điện thoại di động và nhiều tài liệu khác liên quan đến việc đánh bạc.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định trong hai trận bóng đá giữa Croatia Brazil và Argentina Hà Lan.
Tổng số tiền tham gia đánh bạc của các đối tượng là gần 100 triệu đồng.
Tám đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất chống thuộc ấp Rồng Chùa, huyện Trần Đề.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Trần Đề bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt, 9 xe mô tô, số tiền gần 9 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tòa án Nhân dân tối cao vừa tổ chức xét xử phúc thẩm đối với 17 bị cáo trong vụ án hình sự.
Giết người che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm xảy ra vào ngày 12 tháng 10 năm hai nghìn.
Trên địa bàn thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Theo cáo trạng, xuất phát từ mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên trú tại huyện Hòa Bình đã lôi kéo bạn bè đồng bọn.
Mang theo hung khí để đánh nhau, hậu quả làm một người bị thương nặng và tử vong.
Căn cứ vào hành vi, mức độ và đơn kháng cáo của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Trần Vũ Linh.
Mức án tù chung thân, 11 bị cáo từ 12 năm đến 18 năm tù về tội giết người.
Hai bị cáo 9 tháng tù treo về tội che giấu tội phạm.
Với hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đặng Thanh Nhàn, trú tại phường Trần Phú, thành phố Hà Giang, vừa bị công an tỉnh Hà Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Theo kết quả điều tra vào tháng 6 năm 2020, thông qua mạng xã hội, Nhàn thuê một đối tượng không rõ tên tuổi.
Làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên của người khác và đăng ký biến động chuyển nhượng cho mình.
Nhàn đã giới thiệu và thỏa thuận mua bán tài sản nhà đất trên cho một người dân sống tại thành phố Hà Giang.
Với số tiền 1,1 tỷ đồng. Đến tháng 8 năm ngoái, nghi ngờ giấy tờ trên là giả, nạn nhân đã làm đơn tố giác Nhàn.
Kết quả giám định của cơ quan chức năng kết luận giấy chứng nhận quyền sử dụng đất do Đặng An Nhàn sử dụng.
Để giao dịch mua bán là giả, vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bất ngờ đột kích vào một quán cà phê thuộc ấp Hội Thanh, xã Tân Hội.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã bắt quả tang 20 người đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng internet.
Quán cà phê này do Huỳnh Thị Trà My làm chủ. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 65 triệu đồng.
Điện thoại di động và các tăng vật khác có liên quan. Quán cà phê này nằm trên địa bàn giáp danh.
Giữa huyện Tân Châu và huyện Tân Biên nên có rất nhiều người dân từ hai huyện đến uống nước.
Lợi dụng việc này, đối tượng Lương Thanh Việt trú tại huyện Tân Biên và đối tượng Lê Quốc Dương.
Trú tại huyện Tân Châu đã đến gặp Trà My để phối hợp tổ chức cá cược đá gà qua mạng internet.
Tại quán cà phê của My vào cuối ngày. Dương và Việt sẽ trả tiền sâu cho My từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Lợi dụng thời điểm cận Tết, không ít gian thương đã tìm cách để kinh doanh buôn bán, tiêu thụ thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ bán cho người tiêu dùng.
Liên tiếp các vụ việc hàng hóa không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cho thấy nỗi lo về an toàn thực phẩm dịp cuối năm vẫn luôn hiện hữu.
Đòi hỏi công tác phát hiện, đấu tranh của lực lượng chức năng cần phải được triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Những sản phẩm ức vịt hun khói được nhiều người ưa chuộng.
Giá ngoài thị trường cũng giao động từ 200 đến 300 nghìn trên 1 kg.
Nhưng tại kho hàng đông lạnh này, thời điểm cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Đã xác định những sản phẩm này không có nguồn gốc xuất xứ.
Và chưa được cơ quan chức năng nào của Việt Nam kiểm định.
Nhập ở bên nước ngoài về thì cũng nhiều mặt hàng được nhập khẩu.
Nhưng mà ví dụ như sau khi thông quan hoặc là sau khi đi đường tiểu ngạch.
Có những mặt hàng là chưa xuất trình được nguồn gốc xuất xứ.
Thì khi mà vào Việt Nam nó sẽ không được pháp luật Việt Nam chấp nhận.
Nhưng mà nhà em dùng thường xuyên mấy năm nay về các mặt hàng đông lạnh này thì cũng không thấy ảnh hưởng gì.
Nên là anh khẳng định là nó không làm sao.
Còn đây là gần 2 tấn nội tạng động vật gồm nầm lợn và trứng non đông lạnh.
Được đội 5 phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Tạm giữ khi trên đường đi tiêu thụ.
Em chạy từ trên Thanh Trì chạy xuống đây là chỗ Xuân La.
Em thấy là nó rất là mất an toàn về thực phẩm.
Vì cái này em cũng không biết là nó là cái hàng thịt làm lợn.
Chỉ biết là hàng đông lạnh, người ta bảo hàng đông lạnh thì em khi mà họ bê lên thì em sờ thì thấy nó lạnh thì thế em để cho anh em nó tự bốc tự xếp.

Đối tượng hoạt động rất là tinh vi và thường xuyên thay đổi biển số xe.
Quy luật hoạt động, thời gian hoạt động để vận chuyển đưa hàng hóa về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Anh em cũng mất rất nhiều thời gian và cái thời gian cũng như là công sức để nắm bắt quy luật hoạt động.
Và giao nhận hàng hóa.
Trước nhu cầu tiêu dùng thực phẩm tăng cao vào dịp cuối năm, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Cũng tăng cường công tác nắm địa bàn, phát hiện bắt giữ các loại hàng hóa không đảm bảo.
Tất cả nhằm hạn chế những sản phẩm không an toàn đưa ra thị trường.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường trên toàn quốc đã nhận diện.
Các cái hành vi vi phạm và đã thực hiện các cái biện pháp nghiệp vụ để làm sao hạn chế phòng ngừa.
Đấu tranh xử lý và hạn chế mức thấp nhất các cái vi phạm xảy ra.
Bên cạnh đó thì lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cũng quyết tâm.
Điều tra xử lý hình sự các đối tượng để nhằm răn đe, hạn chế mức thấp nhất các hành vi vi phạm.
Xảy ra mang tính răn đe.
Công tác chống thực phẩm bẩn chưa bao giờ hết nóng, song thực tế cho thấy.
Để hạn chế và từng bước đẩy lùi được nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngoài sự vào cuộc của cơ quan chức năng, mỗi người sản xuất kinh doanh cần phải nâng cao ý thức.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần kiên quyết nói không với thực phẩm bẩn.
Có ý thức đấu tranh, dũng cảm tố giác các cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm về an toàn thực phẩm. Vào sáng qua tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tổ chức hội nghị khoa học ứng dụng các dấu ấn sinh học ung thư trong sàng lọc chẩn đoán và theo dõi điều trị. Tham dự có đại diện các bệnh viện trong lực lượng công an nhân dân, bệnh xá công an 63 tỉnh thành, các chuyên gia hàng đầu về lĩnh vực ung thư, đặc biệt có đoàn chuyên gia của bệnh viện Simex.
Cuba và đoàn cán bộ y tế của Lào. Tại hội nghị, các bác sĩ, các chuyên gia y tế đến từ nhiều bệnh viện lớn trên cả nước đã cùng trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm về chuyên môn, những ứng dụng trong điều trị bệnh ung thư.
Đây cũng là dịp các bác sĩ của bệnh viện trong lực lượng công an nhân dân cùng đoàn chuyên gia y tế của Lào, Cuba.
Cùng học hỏi kiến thức, kinh nghiệm từ các chuyên gia y tế đầu ngành về ung bướu.
Qua đó, các bệnh xá công an được cập nhật những kiến thức mới, tìm hiểu những thành tựu ứng dụng khoa học mới.
Nhất là trong việc tư vấn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân về nhận biết các dấu hiệu bệnh lý ung thư.
Tư vấn về giải pháp điều trị một cách hiệu quả.
Đây là tiền đề góp phần thúc đẩy sự phát triển lớn mạnh hơn nữa của đội ngũ cán bộ y tế công an nhân dân.
Đóng góp xứng đáng vào thành công của đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác hậu cần kỹ thuật công an nhân dân nói riêng và thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, dư luận đang dành sự quan tâm rất lớn tới vấn đề.
Vỉa hè nhiều tuyến phố trung tâm của thành phố Hà Nội xuống cấp.
Thực trạng mất an toàn, mất mỹ quan cùng điệp khúc nay thay mai lật để lát đá vỉa hè.
Đã trở thành câu chuyện dài kỳ đến hẹn lại lên, đặc biệt là vào thời điểm cuối năm như hiện nay.
Bên cạnh nguyên nhân trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước, chính quyền địa phương để xảy ra tình trạng này.
Thì điều mà rất nhiều người dân quan tâm hiện nay đó là làm như thế nào để có thể tháo gỡ khắc phục những vướng mắc.
Để việc thay mới đá lát vỉa hè thực sự chất lượng và tránh lãng phí.
Vấn đề này sẽ có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Hội Kiến trúc sư thành phố Hà Nội.
Bắt đầu từ cuối năm 2016, thành phố Hà Nội ban hành quy định mới về cải tạo hè phố.
Theo đó, mục tiêu đến năm 2020, vỉa hè của hơn 900 tuyến đường tại 12 quận nội thành.
Được thay thế từ gạch truyền thống sang đá tự nhiên, có kết cấu bền vững với tuổi thọ lên đến 70 năm.
Thế nhưng, đây là hình ảnh thực tế của rất nhiều tuyến phố hiện nay.
Nền hè lún, vênh, đá lát nứt vỡ, chỉ sau thời gian ngắn đưa vào sử dụng.
Vào thời điểm năm 2018, Thanh tra thành phố Hà Nội có kết luận về những sai phạm liên quan đến lát đá vỉa hè.
Trong đó có việc lập dự toán các dự án sai khối lượng, áp sai định mức, đơn giá xây dựng so với quy định.
Việc lát đá vỉa hè trên một số tuyến phố ở các quận Hoàng Mai, Cầu Giấy chưa đồng bộ với hệ thống.
Hạ tầng kỹ thuật. Kích thước đá lát vỉa ở nhiều quận huyện cũng có độ dày mỏng khác nhau.
Những hình ảnh vừa rồi đã cho thấy thực trạng xuống cấp của nhiều vỉa hè ở thủ đô.
Vấn đề người dân quan tâm lúc này là giải pháp nào để tháo gỡ và giải quyết triệt để.
Việc liên tục thay thế các loại đá lát vỉa hè nhưng chất lượng thì dường như vẫn còn gây ra nhiều tranh cãi.
Khách mời của chương trình, kiến trúc sư Trần Huy Ánh sẽ có những ý kiến cụ thể hơn về vấn đề này.
Thế thì khó khăn ở đâu? Chúng ta sẽ giải quyết ở chỗ đó.
Thí dụ như ta nói về vật liệu, ta thấy rằng là những cái vật liệu mà lát đá tự nhiên nó không có kiểm soát được về chất lượng.
Bởi vì là nó phụ thuộc hoàn toàn vào các cái yếu tố tự nhiên.
Chứ nó không phải là cái tính chất cơ lý mà được khẳng định trong cái quá trình chế tạo nhân tạo.
Thế thì chúng ta ngược nó lại. Và thực tế thì là Hà Nội cũng đã có một cái số đơn vị.
Ví dụ như quận Hoàn Kiếm chẳng hạn, thay vì lát đá tự nhiên.
Loại chất liệu đá mà chế tạo cường độ cao thì chúng tôi thấy rằng là nó vượt qua được những cái thách thức.
Kể cả những cái việc mà thi công cho đến sử dụng, thậm chí là sử dụng mà vượt tải.
Nó vẫn có thể đảm bảo được. Đấy thì đấy là những cái mà giải pháp.
Nhưng tôi muốn lưu ý hơn là trên toàn thế giới, sử dụng việc lát đá vỉa hè là sử dụng vật liệu tái dụng.
Tức là chúng ta biết rằng là phế liệu xây dựng là chiếm 30 đến 40% tổng cái phế liệu của hàng ngày.
Thế thì cái đó là một cái nguồn cộng vật liệu rất quý giá nếu chúng ta tái sử dụng, tái chế nó.
Mà trở thành một cái vật liệu thì vừa thân thiện, vừa giảm được cái phế thải xây dựng của thành phố.
Và lại làm cho cái phát triển về công kỹ nghệ sản xuất vật liệu xây dựng phát triển rất tốt.
Thế và là cũng là một cái sử dụng vật liệu có trách nhiệm với xã hội và trách nhiệm với tương lai.
Đấy là về vấn đề vật liệu.
Khi thanh tra Hà Nội công bố kết luận về những sai phạm liên quan.
Đến lát đá vỉa hè vào thời điểm năm 2018, người dân đã hết sức kỳ vọng các quận huyện sẽ rút ra được những bài học kinh nghiệm.
Để chỉnh trang đô thị được hiệu quả, thống nhất hơn.
Chấm dứt tình trạng đào lên lát mới rồi lại thay thế đá lát vỉa hè.
Cần phải có một cơ chế giám sát chặt chẽ như thế nào để đảm bảo việc thi công nghiệm thu gắn với trách nhiệm của từng đơn vị trong quản lý đô thị?
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe những chia sẻ từ kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Tôi cho rằng là cái việc mà lát đá vỉa hè với cái lực lượng mà giám sát như hiện nay ấy, thì không phải là có đứng đấy cũng không nhìn thấy cái gì cả.
Đã chính chúng tôi là người dân giám sát, kể cả cán bộ giám sát đấy, nhưng mà chưa giám sát xong thì ô tô đã leo lên để leo vỉa hè.
Thì anh có giám sát chặt chẽ bao nhiêu chăng nữa, anh có chọn vật liệu tốt bao nhiêu chăng nữa.
Thì cái việc đó cũng vô ích mà ta phải chọn giải pháp thích hợp.
Chọn giải pháp thích hợp thì bao gồm cả giải pháp kết cấu.
Lẫn cái giải pháp mà.
Trách nhiệm của nhà thầu.
Tôi thấy rằng là vấn đề mà.
Làm công trình xây dựng xong đâu đó hư hỏng là chuyện cũng không phải là xa lạ gì cả.
Nhưng mà ở nhiều quốc gia người ta gắn kết cái việc.
Mà cung cấp cái sản phẩm cho xã hội đấy với các nhà thầu mà chịu trách nhiệm trong quá trình thi công cũng như là.
Trong quá trình bảo trì, bảo dưỡng, họ có tự họ chịu trách nhiệm nghiêm ngặt để mà.
Sản phẩm khi bàn giao lại cho thành phố tốt hơn. Ở Nhật Bản là các đường phố được giao cho các nhà thầu.
Và họ chịu trách nhiệm.
Không phải là chỉ hoàn thành xong mà mỗi khi người dân phát hiện ra.
Những cái vỉa hè mà bị hư hỏng.
Có thể báo cáo với thị trưởng thành phố và được hưởng cái phần phát hiện đấy một chi phí tương đương 1.000 đô la.
Như vậy là nhà thầu họ liên tục.
Và chăm chút cái chất lượng đó còn cao hơn tất cả cái hệ thống giám sát.
Bởi vì nó gắn liền với cái lợi ích của họ, gắn liền với sự sống còn của doanh nghiệp của họ. Cho nên nếu như mà.
Cứ giám sát tốt nhưng các nhà thầu nay dùng người này, mai dùng người khác.
Không gắn bó trách nhiệm của họ với cái dòng đời, vòng đời của cái sản phẩm đó, thì tôi cho rằng là cái việc giám sát.
Dù minh bạch, dù chặt chẽ bao nhiêu chăng nữa, nhưng lợi ích không trực tiếp thì cũng khó có thể duy trì được.